Thưa quý vị, Công an huyện Bù Đăng đang phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Phước và các lực lượng chức năng.
Tiến hành làm rõ vụ ẩu đả dẫn đến chết người xảy ra tại thôn 4 xã Bình Minh, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Nạn nhân là ông Văn Bá Hạnh, thường gọi là Thành, ở xã Bình Minh, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Vào sáng qua trong lúc nhậu, giữa ông Hạnh và ông Trần Văn Việt xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Ông Việt đã lấy củi đánh nhiều lần vào vùng đầu và người khiến ông Hạnh tử vong.
Sau đó đến công an xã Bình Minh tự thú, vụ việc đang được tiếp tục làm rõ. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình vừa bắt giữ Nguyễn Đức Quý.
Có hành vi dùng súng đột nhập vào nhà dân, bắn nhiều phát gây náo loạn khu dân cư.
Và chiều ngày 12 tháng 5, anh Phan Cô Vích đang ngồi ở phòng khách.
Thì Quý phóng ô tô đến dùng súng bắn liên tiếp sáu phát trong nhà anh Vích.
Thấy ồn ào, ông Phạm Xuân Vinh và bà Nguyễn Thị Lý là bố mẹ anh Vích từ tầng 2 xuống.
Tại đây Quý dí.
Súng vào đầu anh Vích, bà Lý vào căn ngăn, Quý liền dí súng vào bà Lý đòi bắn.
Ông Vinh vào van xin và ôm Quý ra bà Lý mới hết nguy hiểm.
Sau khi xác minh làm rõ vụ việc một nam thanh niên đã xông vào tiệm kinh doanh mỹ phẩm đánh người.
Công an thị trấn Chí Thạnh đã chuyển hồ sơ vụ việc cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy An.
Tỉnh Phú Yên để tiếp tục làm rõ và xử lý theo thẩm quyền.
Theo kết quả xác minh, do mâu thuẫn về việc đăng tải thông tin trên Facebook cá nhân.
Đoàn Văn Tâm đã đến tiệm mỹ phẩm lớn tiếng thô bạo tát nạn nhân.
Mặc cho nạn nhân khẳng định không xúc phạm em gái của Tâm, nhưng Tâm vẫn đuổi theo tát và dùng dép đánh vào mặt nạn nhân.
Theo công an huyện Tuy An, bước đầu Tâm đã khai nhận hành vi đánh người phù hợp với các chứng cứ thông tin thu thập được.
Thương tích nạn nhân đang được trưng cầu giám định pháp y để có căn cứ xử lý đối với Đoàn Văn Tập.
Đang trên đường vận chuyển thuê ma túy, Lương Văn Long trú tại huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Bị cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Sơn La phối hợp cùng phòng phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La phát hiện bắt giữ.
Vào tối ngày 12 tháng 5, lực lượng chức năng bắt quả tang Lường Văn Long về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ hơn 200 g heroin và hơn 1 viên ma túy tổng hợp.
Long khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên cho một đối tượng không rõ tên tuổi với giá 1 triệu đồng.
Mới đây, vụ việc tiêm nhầm vaccine hết hạn cho 4 trẻ xảy ra ở huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ít nhiều gây hoang mang tới các bậc phụ huynh có con em đang trong độ tuổi tiêm chủng.
Mặc dù đến nay vẫn chưa ghi nhận vấn đề nghiêm trọng về sức khỏe của các bé.
Nhưng sự việc này lại một lần nữa đặt ra câu chuyện phải đảm bảo chất lượng vaccine và quy trình tiêm chủng an toàn.
Sáng ngày 9 tháng 5, trạm y tế đã tiêm vaccine Hexaxim mũi 1 hết hạn tháng 3 năm 2023.
Cho 4 trên 6 trẻ từ 2 tháng đến 4 tháng tuổi.
Liên quan đến sự việc này, Cục Y tế Dự phòng đã đề nghị Sở Y tế Thanh Hóa tổ chức điều tra.
Làm rõ trách nhiệm đối với các đơn vị, cá nhân vi phạm và nghiêm túc chấn chỉnh.
Việc thực hiện nghiêm quy trình tiêm chủng tại địa phương.
Theo các bác sĩ tại hệ thống tiêm chủng VNVC, trước khi tiêm,
Điều dưỡng phải giới thiệu cụ thể các thông tin về vaccine cho người tiêm hoặc cha mẹ trẻ được biết.
Sau khi đã thăm khám kỹ càng, bác sĩ sẽ hướng dẫn cho mình.
Đã tư vấn cho mình về những loại vaccine sẽ được tiêm chủng trong buổi tiêm ngày hôm nay.
Những vaccine có thể phối hợp được trong cùng buổi tiêm.
Đồng thời bác sĩ sẽ tư vấn cho ba mẹ lựa chọn nhiều loại vaccine.
Nếu cái vaccine đó có nhiều nhà sản xuất khác nhau.
Bác sĩ sẽ hướng dẫn mình theo dõi sau tiêm chủng.
Theo dõi tại nhà, theo dõi tại trung tâm.
Tại phòng tiêm thì các bạn điều dưỡng trước khi tiêm sẽ giới thiệu lại cho mình.
Kiểm tra lại, đối chiếu thông tin với cái vaccine các bác sĩ đã chỉ định trong sổ tiêm.
Cũng như trên phiếu tiêm.
Em đến VNPC tiêm HPV ạ. Dạ.
Trước khi tiêm, bác sĩ có cho em.
Em xem hộp thuốc, hạn sử dụng với xuất xứ ở đâu.
Em cảm thấy an toàn khi tiêm.
Theo các chuyên gia y tế.
Một trong những yếu tố quan trọng để kiểm soát và giảm thiểu nguy cơ tử vong.
Hạn chế nguy cơ tai biến cho người sử dụng vaccine.
Là bảo quản theo chỉ thị nhiệt độ vaccine biểu thị ngay trên mỗi lọ.
Vì vaccine là một sinh phẩm đặc biệt.
Cần được bảo quản chặt chẽ trong hệ thống dây chuyền lạnh từ nhà sản xuất khi nhận.
Cấp phát đến khi thực hiện tiêm chủng cho trẻ.
Khi mà nhập vào.
Thì chúng tôi đã có một cái quy trình kiểm soát về chất lượng.
Chúng tôi kiểm soát về tên vaccine có đúng hay không.
Số lô, hạn dùng và số lượng và nhà sản xuất, nhà cung cấp.
Chúng tôi còn có thêm một cái hệ thống giám sát cảnh báo nhiệt độ.
Tại những cái vị trí mà nguy cơ.
Giống như điểm nóng.
Chúng tôi kiểm soát là điểm nóng này, điểm lạnh và cái điểm dao động nhiệt độ ở trong kho.
Chúng tôi có những cái phương tiện cảnh báo tự động.
Khi mà có bất kỳ một cái dao động nhiệt độ.
Ở trong kho.
Chúng tôi có thêm một số những cái như là nhiệt kế tự ghi.
Những cái chỉ thị đóng băng điện tử.
Những cái chỉ thị hiển thị nhiệt độ vaccine.
Bên cạnh đó.
Ngành y tế các địa phương cần tăng cường tập huấn, tuyên truyền về công tác tiêm chủng.
Quy trình bảo quản vaccine chất lượng.
Giúp người dân an tâm tiêm chủng.
Tránh bỏ lỡ những mũi vaccine quan trọng.
Từ đó giảm nguy cơ mắc và diễn tiến nặng do các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Chúng tôi cho rằng.
Cái việc mà rà soát và đào tạo cũng như là cái ý thức thực hiện.
Của những nhân viên y tế trong những cái công đoạn tiêm chủng là hết sức cần thiết.
Ngoài ra thì khi chúng ta đến các cái địa điểm tiêm chủng.
Người dân cũng nên yêu cầu bác sĩ, nhân viên y tế tư vấn cho chúng ta đầy đủ.
Về thông tin vaccine của chúng ta sẽ tiêm chủng trong ngày hôm nay.
Ví dụ như là hiệu quả phòng bệnh.
Ví dụ như là tên vaccine.
Hãng sản xuất, nước sản xuất.
Và những cái phản ứng sau tiêm.
Sự việc tiêm nhầm vaccine hết hạn ở một trạm y tế của huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Chỉ là sự cố đáng tiếc.
Tuy nhiên, việc kiểm tra, tập huấn tất cả các quy trình tiêm chủng và bảo quản vaccine.
Trong chương trình tiêm chủng mở rộng trên toàn quốc.
Là vấn đề mà ngành y tế các địa phương phải tổ chức thường xuyên.
Có như vậy, trẻ em mới được tiêm chủng đầy đủ, đúng lịch và an toàn.
Hải Triều mến chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, thời gian qua thì Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tăng cường kiểm tra các hoạt động.
Tại các tụ điểm kinh doanh dịch vụ nhạy cảm như là quán bar, vũ trường, karaoke, beer club.
Tại các quận huyện.
Khi mà tiến hành kiểm tra thì phát hiện nhiều. Mở đèn lên. Cái phòng đèn mở lên. Thông báo đây là đoàn kiểm tra của công an phố, đề nghị tất cả quý khách chấp hành theo hiệu lệnh kiểm tra của cơ quan. Ập vào kiểm tra cơ sở kinh doanh bia Garden Box.
hãy trừ mình chào quý vị khán giả
Hóa đơn, chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp số hàng trên. Trong quý 1 năm 2023, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự.
Công an thành phố Hồ Chí Minh và công an các quận, huyện, thành phố Thủ Đức đã tiến hành kiểm tra 82 lượt cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Vui chơi giải trí, bar, beer club, phát hiện 82 vụ vi phạm, tạm giữ 148 bình khí cười các loại, 113 bình hút shisha, hơn 14.000 vỏ bóng.
Xử lý 82 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện nay thì phòng PC06 đã chuyển cho cơ quan cảnh sát điều tra quận huyện 7 vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra là đang tiến hành xác minh để xử lý.
Sau khi có cái kết luận của cơ quan điều tra thì phòng PC6 sẽ tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước khi đi vào hoạt động thì chúng ta phải.
Xin giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh.
Và trên cơ sở có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh thì.
Liên hệ với cơ quan công an để xin giấy chứng nhận đủ điều kiện về an ninh trật tự.
Đây là 93 bình kim loại chứa khí N2O hay còn gọi là khí cười.
Mà đoàn kiểm tra liên ngành văn hóa xã hội Ủy ban nhân dân phường Phạm Ngũ Lão, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Thu giữ khi tiến hành kiểm tra các cơ sở kinh doanh có điều kiện trên địa bàn phường vào cuối tháng 3 vừa qua.
Tất cả những bình khí N2O nói trên đều là hàng hóa không rõ nguồn gốc, được giấu trong gác bếp phòng riêng.
Thông tin từ Ủy ban Nhân dân phường Phạm Ngũ Lão, từ đầu năm 2023 đến nay,
Đơn vị chức năng của Ủy ban Nhân dân phường phối hợp cùng Công an phường và các đội nghiệp vụ Công an quận 1.
Thường xuyên ra quân kiểm tra các cơ sở kinh doanh quán bar trên phố đi bộ Bùi Viện.
Qua đó phát hiện, lập biên bản thu giữ hàng trăm bình khí N2O và lập biên bản xử lý nhiều lỗi vi phạm khác.
Các lỗi vi phạm kinh doanh hóa chất còn hạn chế.
Hoặc là kinh doanh trong lĩnh vực công nghiệp mà không có giấy phép sản xuất.
Kinh doanh vì phố Bùi Viện cũng là đặc thù.
Có một số cơ sở kinh doanh thì hoạt động kinh tế về đêm.
Cho nên là dẫn tới các cơ sở này là có một số cơ sở biến tướng trong cái hoạt động kinh doanh của mình.
Phường thì cũng phải thường xuyên tăng cường kiểm tra, nhắc nhở, chấn chỉnh.
Các cơ sở hoạt động về đêm này.
Việc một số tụ điểm kinh doanh dịch vụ có điều kiện cố tình ngó lơ để khách sử dụng ma túy.
Và các chất kích thích cũng là một trong những nguyên nhân làm gia tăng số người nghiện trên địa bàn.
Ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Trên cơ sở nắm tình hình, lực lượng công an sẽ triển khai đồng loạt các biện pháp nghiệp vụ.
Để có biện pháp kiểm tra, xử lý dứt điểm, không để phát sinh các vấn đề phức tạp về an ninh trật tự.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa phát đi thông báo tạm thời cấm ô tô lưu thông.
Của cả hai chiều ở quận Gò Vấp và quận 12 qua cầu thép An Phú Đông.
Do sự cố xà lan đâm vào chân cầu vào ngày 13 tháng 5.
Theo Sở Giao thông Vận tải thành phố, xà lan mang số hiệu LA 03774 kéo theo xà lan SG 26.
lưu thông hướng từ Sài Gòn về An Lộc đã va đập vào trụ T6 của cầu thép tạm An Phú Đông.
Nối quận Gò Vấp với quận 12.
Vụ va chạm đã làm cọc số 6 và số 7 của trụ T6 bị cong vênh.
Và đỉnh trụ bị chuyển vị.
Ngay sau khi sự cố xảy ra, Sở Giao thông Vận tải, Ban Giao thông cũng có một số cơ quan chức năng liên quan.
Đã tới hiện trường khảo sát, kiểm tra đánh giá và xác định hướng giải quyết khắc phục.
Trước mắt, sở đã ra biện pháp tạm thời chỉ cho phép các phương tiện hai bánh lưu thông qua cầu.
Cấm tất cả ô tô lưu thông qua cầu.
Lộ trình thay thế đối với ô tô hướng từ quận 12 sang Gò Vấp là.
Đường Vương Lai, Quốc lộ 1, Hà Huy Giáp, Nguyễn Oanh, Phan Văn Trị, Nguyễn Thái Sơn.
Đối với hướng từ quận Gò Vấp sang quận 12, lộ trình lưu thông ngược lại của hướng đi trước.
Lưu ý các phương tiện khi qua khu vực phải lưu thông tốc độ chậm.
Phải tuân thủ theo sự điều tiết hướng dẫn lực lượng chức năng hoặc bản hướng dẫn.
Không một thành phố nào trên thế giới lại dùng ngân sách để có thể bù lỗ cho đường sắt đô thị.
Cũng không có một thành phố nào sử dụng hoàn toàn nguồn vốn doanh nghiệp để có thể phát triển hạ tầng đô thị.
Phải có sự hài hòa giữa hai bên mới có thể phát triển bền vững được.
Đó là chia sẻ của nhiều chuyên gia trong hội thảo mô hình phát triển đô thị.
Theo định hướng giao thông công cộng của TOD.
Được Ban Quản lý Đường sắt Thành phố Hồ Chí Minh và JICA tổ chức vào ngày 12 tháng 5.
Theo các chuyên gia Nhật Bản, đơn vị điều phối khai thác quỹ đất phải là cơ quan nhà nước.
chứ không phải doanh nghiệp tư nhân
Cơ quan nhà nước có thể là doanh nghiệp.
Tuy nhiên, vì đây là dự án thực hiện trong thời gian dài và chi phí rất cao.
Nên nguồn lực chủ yếu sẽ từ phía các doanh nghiệp.
Nhà nước sẽ đóng vai trò quan trọng trong việc điều phối lợi ích của các bên.
Nói theo cách khác, thành phố phải tìm cách khai thác quỹ đất.
Và tạo điều kiện cho phát triển hệ sinh thái đường sắt.
Chúng tôi sẽ đề xuất 5 đầu mục, đó là làm rõ quy hoạch liên quan mô hình TOD.
Một cơ quan thúc đẩy mô hình này.
Cơ quan này phải chủ động đứng ra điều phối các bên liên quan.
Đảm bảo lợi ích công bằng của các bên.
Ứng với các nội dung trong buổi dự thảo là thành phố Hồ Chí Minh đang gặp thuận lợi.
Là dự thảo nghị quyết cơ chế đặc thù phát triển thành phố đã có nhiều quy định liên quan đến mô hình này.
Trong đó có điểm đáng chú ý như cho phép thu hồi và chỉnh trang các khu đất xung quanh các nhà ga.
Dọc theo tuyến đường sắt đô thị.
Để thực hiện được mô hình phát triển đô thị theo định hướng giao thông công cộng TOD.
Ban quản lý đường sắt đô thị phải tiến hành thu hồi đất ngoài ranh của nhà ga.
Trong vòng từ 500 đến 800 mét.
Tuy nhiên, với dự án metro hiện nay, đơn vị này chỉ được phép quản lý trong giới hạn của công trình. Ở Nhật Bản, kinh nghiệm Nhật Bản là họ phải có một.
Ở Nhật Bản là hình là cơ quan URA, có nghĩa là cơ quan phục hưng đô thị. Họ sẽ được thực hiện dựa trên một cái luật quy hoạch đặc biệt cho phép cái cơ quan này tiến hành triển khai những cái bước quy hoạch và sau đó có thể phát triển chỉnh trang các cái diện tích đất không những trong mà kể cả bên ngoài và xung quanh các nhà ga đô thị. Nếu thực hiện được, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ trở thành địa phương đầu tiên tại Việt Nam.
Áp dụng mô hình phát triển đô thị theo định hướng giao thông công cộng TOD.
Mô hình này vừa tạo điều kiện cho thành phố Hồ Chí Minh chỉnh trang đô thị.
Vừa đảm bảo lâu dài về mặt môi trường sống, khắc phục được tình trạng ô nhiễm không khí.
Hạn chế tình trạng tập trung dân cư phương tiện không đồng đều.
Đặc biệt tạo nguồn lực tài chính.
Để phát triển các dự án gắn liền với hệ sinh thái đường sắt đô thị.
Trong ngày 14 tháng 5 tại thành phố Hồ Chí Minh thì nhà xuất bản Kim Đồng tổ chức buổi giao lưu.
Với tác giả Baba Tabio để giới thiệu phần mới nhất của chuyện Sơn Go.
Và hành trình thi đấu của nhân vật Sơn vừa được lan tỏa tinh thần bóng đá cao thượng của người Việt.
Vừa giúp quảng bá cảnh đẹp và ẩm thực của thành phố Hồ Chí Minh đến với độc giả quốc tế.
truyện xoay quanh nhân vật sơn gâu
Chính Tinh Sơn, cậu bé có mẹ là người Việt, sinh ra và lớn lên tại vương quốc bóng đá Brazil.
Vừa trở về thành phố Đà Nẵng quê hương.
Trong tập mới nhất, độc giả được nhìn thấy nhiều địa điểm quen thuộc của thành phố Hồ Chí Minh xuất hiện.
Nổi bật nhất là hình ảnh chợ Bến Thành ngoài bìa sách.
Chuyến thi đấu của Sơn cùng những người bạn còn giúp giới thiệu các địa danh ẩm thực đặc trưng của thành phố Hồ Chí Minh.
Đội ngũ tác giả biên tập kỳ vọng tác phẩm truyện hợp tác Việt Nhật này sẽ góp phần quảng bá.
Giúp bạn bè quốc tế hiểu hơn về đất nước và con người Việt Nam.
Từ đó góp phần thúc đẩy hơn nữa sự hiểu biết lẫn nhau của nhân dân hai nước Việt Nam Nhật Bản.
Tác giả chia sẻ, bộ truyện sẽ tiếp tục được sáng tác với bối cảnh nhiều tỉnh thành khác của Việt Nam.
Tạo cơ hội giới thiệu nhiều điểm đến hấp dẫn hơn đến bạn bè quốc tế.
Ngay sau khi đáp chuyến bay về thành phố Hồ Chí Minh vào chiều ngày 14 tháng 5.
Thì cô gái vàng điền kinh Việt Nam Nguyễn Thị Oanh cùng với huấn luyện viên Trần Văn Sĩ.
Đã có buổi giao lưu nhiều cảm xúc với các bạn trẻ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Những kỷ niệm đáng nhớ tại đấu trường SEA Games 32 đã được hai thầy trò chia sẻ thật ấn tượng và đáng tự hào.
Đúng 14 giờ chiều ngày 14 tháng 5, nữ vận động viên Nguyễn Thị Oanh.
Người vừa giành 4 huy chương vàng cho điền kinh Việt Nam tại SEA Games lần thứ 32.
Tổ chức tại Vương quốc Campuchia, xuất hiện tại nhà văn hóa thanh niên thành phố Hồ Chí Minh.
Giữa những tràng vỗ tay của các bạn trẻ, đoàn viên thanh niên thành phố.
Để tham gia buổi giao lưu trực tiếp này, nhiều bạn trẻ đoàn viên đã có mặt tại nhà văn hóa thanh niên thành phố từ rất sớm.
Ai cũng tỏ ra vui tự hào và chia sẻ cảm xúc của mình về nhân vật chính của buổi giao lưu chiều nay.
tại buổi giao lưu xúc động trước những tình cảm của các bạn trẻ đoàn viên thanh niên thành phố dành cho mình
nữ vận động viên nguyễn thị oanh chia sẻ

Cũng có mặt tại buổi giao lưu, huấn luyện viên đội tuyển điền kinh quốc gia Việt Nam, ông Trần Văn Sĩ.
Cũng chia sẻ những câu chuyện xung quanh một kỳ SEA Games đáng nhớ cùng cô học trò của mình.
Ông cũng đã trân trọng cảm ơn Đảng và Nhà nước cùng các tổ chức xã hội.
Đã dành sự quan tâm cho các vận động viên điền kinh nước nhà.

để dành sự quan tâm cho các vận động viên điền kinh nước nhà
Đỉnh cao mới đang chờ đợi ở phía trước. Thưa quý vị, theo báo cáo của Bộ Tài nguyên và Môi trường, từ đầu năm đến nay,
Tổng lượng mưa trên toàn quốc phổ biến ở mức thấp.
Hơn trung bình nhiều năm. Hiện nay mực nước tại nhiều hồ chứa lớn ở mức rất thấp.
Một số hồ chứa lớn, lượng nước trữ trong các hồ chứa thiếu hụt từ vài chục đến hàng trăm triệu mét khối.
Cá biệt hồ Bản Vẽ của tỉnh Nghệ An thiếu hụt tới 389 triệu mét khối.
Trước thực trạng trên, thì Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện gửi tới các tỉnh thành phố.
Và các bộ ngành liên quan về việc chủ động triển khai các biện pháp cấp bách.
Ứng phó với nguy cơ nắng nóng, hạn hán, thiếu nước và xâm nhập mặn.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ trưởng và chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Chủ động chỉ đạo triển khai quyết liệt các giải pháp cấp bách phòng chống hạn hán, thiếu nước xâm nhập mặn.
Không để thiếu nước cho sinh hoạt, thủy điện và ảnh hưởng tới sản xuất, nhất là đối với các lĩnh vực trọng yếu.
Trong đó yêu cầu Bộ Công Thương chỉ đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam rà soát phương án sản xuất điện.
Trong bối cảnh xảy ra thiếu nước tại các hồ thủy điện để có phương án chủ động đảm bảo cung ứng điện.
Cho sản xuất, sinh hoạt của nhân dân, tăng cường sử dụng các nguồn điện ưu tiên dành cho nước của các hồ thủy điện.
Phục vụ phòng chống hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn, phối hợp với các cơ quan truyền thông làm tốt công tác phổ biến.
Tuyên truyền ý thức sử dụng tiết kiệm điện, đặc biệt là trong các tháng cao điểm nắng nóng.
Tính toán đề xuất vận hành linh hoạt các hồ chứa thủy điện lớn gửi Bộ Tài nguyên và Môi trường thẩm định.
Trình cấp thẩm quyền xem xét quyết định nhằm khai thác hiệu quả tiết kiệm nguồn nước.
Công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết đã tiến hành thu thập tài liệu để xử lý hành vi xả nước thải.
Chưa qua xử lý ra môi trường của công ty trách nhiệm hữu hạn Quebec Vina, xã Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ.
Từ tin báo của quần chúng nhân dân.
Thị xã Phú Mỹ phát hiện khu vực suối Giao Kèo đoạn qua đập Ba Cửa có sủi bọt trắng bất thường nên đã truy nguồn để xác minh.
Qua đó phát hiện tại khu vực vườn tràm số 2 của công ty trách nhiệm hữu hạn Quebec Vina có dòng nước màu vàng đục.
Bốc mùi hôi chảy thẳng ra cống thoát nước mưa của công ty này.
Dò theo đường nước, lực lượng công an phát hiện một máy bơm đang hoạt động bơm nước từ hồ nước dỉ.
Chưa qua xử lý bơm vào vườn tràm số 1, từ đây lại bơm tiếp vào vườn tràm số 2 theo rãnh nước xả xuống cống thoát nước mưa chảy ra suối Giao Kèo.
Sau khi phát hiện vụ việc, công an thị xã Phú Mỹ đã phối hợp với các lực lượng chức năng lập biên bản hiện trường, lấy mẫu nước thải.
Để phân tích, đồng thời làm việc với những người có liên quan để củng cố tài liệu, xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang cho biết đã phối hợp cùng các ngành.
Năng tổ chức tiêu hủy số lượng lớn thuốc bảo vệ thực vật có chứa chất cấm không được sử dụng tại Việt Nam.
Trước sự chứng kiến của các sở ngành, Công an tỉnh An Giang tổ chức tiêu hủy hơn 6.100 chai và 60 can, 200.
Gói thuốc bảo vệ thực vật các loại có chứa chất cấm sử dụng tại Việt Nam.
Đây là số thuốc bảo vệ thực vật trong hai vụ vi phạm hành chính không xác định được người vi phạm do tổ liên ngành phòng chống buôn lậu.
gian lợi thương mại và hàng giải tỉnh an giang
Tỉnh An Giang phát hiện và bắt giữ. Việc tổ chức tiêu hủy nhằm đảm bảo việc xử lý tang vật theo đúng quy định của pháp luật.
Bảo vệ quyền lợi sức khỏe của người tiêu dùng, quyền và lợi ích hợp pháp của các tổ chức sản xuất kinh doanh chân chính.
Đồng thời giáo dục, răn đe các đối tượng vi phạm trong lĩnh vực thương mại, sản xuất, buôn bán hàng giả, hàng cấm.
Mới đây, qua công tác tuần tra kiểm soát, Công an tỉnh Phú Yên đã phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô tải mang biển kiểm soát 92C 13900 do Nguyễn Vĩnh Tú, chú tại tỉnh Quảng Nam điều khiển.
Lưu hành theo hướng Bắc Nam trên quốc lộ 1 đoạn qua huyện Tuy An đang vận chuyển hàng hóa vi phạm với tổng trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 7 mục hàng có hóa đơn chứng từ nhưng vi phạm về nhãn hàng hóa.
Và 9 mục hàng hóa không có hóa đơn chứng từ gồm gần 1.650 đôi dép.
Khẩu trang vải, 720 chai dầu nhờn, gần 2.900 kéo cắt chỉ, 350 túi đeo chéo với tổng trị giá khoảng 100 triệu đồng.
Cục Quản lý thị trường tỉnh Phú Yên đã lập biên bản vi phạm và ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Với số tiền là hơn 115 triệu đồng đối với 7 cơ sở kinh doanh ở thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai và Bình Dương liên quan đến số hàng hóa kể trên.
Thưa quý vị, sau những cơn mưa đầu mùa thì vườn cây thanh long ở tỉnh Tiền Giang tươi tốt, đặc biệt giá thanh long hiện ở mức cao nhất trong vài năm gần đây.
Hiện nay, nhà vườn tỉnh Tiền Giang bán trái thanh long ruột đỏ loại 1 giá gần 40.000 đồng một kg, loại 2, loại 3 giá từ 30 đến 33.000 đồng một kg.
Đây là mức giá cao nhất trong vài năm trở lại đây. Với mức giá này thì mỗi kg thanh long cho lãi từ 15 đến 20 nghìn đồng.
Tuy nhiên mới chỉ có từ 10 đến 15% vườn cây có trái cho thu hoạch.
Theo nhà vườn, khoảng một tháng sau khi trái thanh long thu hoạch thì sẽ bước vào mùa nở rộ.
Tỉnh Tiền Giang có diện tích cây thanh long thương phẩm gần 10.000 ha.
Từ trước Tết Nguyên đán đến nay thì do thị trường Trung Quốc tiêu thụ mạnh nên đầu ra trái cây này rất dễ dàng, giá ở mức cao.
Hiện nay thanh long Việt Nam đã xuất khẩu tới hơn 15 quốc gia vùng lãnh thổ.
Ngoài các thị trường truyền thống như Trung Quốc, Thái Lan, Malaysia.
Thanh long Việt cũng đã xâm nhập vào các thị trường khó tính như là Mỹ, Nhật, Hàn, New Zealand hay là Australia.
Thưa quý vị, mảnh đất Tây Nguyên không chỉ nổi danh với cà phê, hồ tiêu mà nuôi trồng thủy sản cũng đang là hướng phát triển kinh tế.
Đang được người dân nơi đây thực hiện và đã có nhiều mô hình nuôi trồng thủy sản thành công.
Phù hợp với chủ trương phát triển khoa học công nghệ và kinh tế nông nghiệp của địa phương.
Không chỉ đa dạng cơ cấu vật nuôi mà còn trở thành mô hình điểm để bà con học tập và nhân rộng phát triển.
Gia đình ông Nghệ là một trong những hộ tham gia mô hình nuôi cá rô phi theo tiêu chuẩn VietGAP.
Cá được thả với mật độ 3 con 1 mét vuông, định kỳ sẽ ghi sổ theo dõi, kiểm kê thuốc, hóa chất, chế phẩm sinh học dùng xử lý.
Mặc dù chậm lớn hơn so với cách nuôi thông thường, nhưng bù lại, cá khi xuất bán có thịt chắc, thơm.
Giá bán khá cao nên hiệu quả kinh tế tăng thêm.
Gia đình thì phát triển kinh tế tốt bởi vì là vào hợp tác xã thì là được về học hỏi về kỹ thuật nuôi trồng.
Giống má thì cái là vừa bán vừa cấp cái giá nó đúng giá.
Chúng tôi thì cũng đã thực hiện các cái quy trình mà được bên chỗ cái chương trình VietGAP đã cung cấp và hướng dẫn.
Để cho các hộ tham gia nuôi trồng thủy sản.
Về cái cá thương phẩm này để cung cấp cho thị trường.
Chi cục Thủy sản là cũng hàng năm là đều tổ chức về vấn đề cái tập huấn về vấn đề cái chăn nuôi, về vấn đề thủy sản cho bà con.
Chỉ tính riêng tại Đắk Lắk có đến hơn 700 công trình thủy lợi, hồ chứa tạo nên sự đa dạng các loại mặt nước.
Để tận dụng tiềm năng này, nhiều địa phương đã xây dựng các mô hình nuôi cá lồng bè.
Điển hình như ở khu vực hồ thủy điện Serepok 3 đã hình thành một hợp tác xã đang nuôi hơn 70 lồng các loại cá.
Như cá chép, cá riêu hồng, cá rô đầu vuông.
Mỗi tháng cung ứng ra thị trường trên 100 tấn cá thịt các loại. Trên hết các hộ nuôi cá này, một hộ thì khoảng chừng mười mấy 20 tấn, thì ước tính ra thì một ngày anh em một tháng thì vẫn có được 20-30 triệu.
Song song với đó, các dịch vụ trải nghiệm chăm sóc cá lồng bè, câu cá trên sông cũng được đưa vào hoạt động và được nhiều du khách đánh giá cao.
Điều này đã góp phần tăng cường liên kết ngành du lịch và.
Nông nghiệp, hình thành chuỗi giá trị dịch vụ du lịch có giá trị gia tăng cao, phát huy lợi thế ngành nông nghiệp của khu vực Tây Nguyên.
Thưa quý vị, nhiều người nội trợ tại Việt Nam thì thường có thói quen là tích trữ thực phẩm để dùng cho nhiều ngày.
Tuy nhiên, thời tiết nắng nóng là mùa hè thì lại là điều kiện thuận lợi để vi khuẩn, virus gây bệnh đường ruột phát triển.
Và đây cũng là thời điểm gia tăng nguy cơ ngộ độc thực phẩm.
Vậy làm thế nào để bảo quản thực phẩm đúng cách trong mùa nắng nóng?
Thì mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
đây là tình trạng ngộ độc ngay tức thì ngay sau khi ăn
Các cái độc tố của vi khuẩn sẵn có nó có thể gây ra tình trạng ngộ độc ngay tức thì, ngay sau khi ăn. Các cái tổn thương nó gây lên trước hết là từ trên đường tiêu hóa, gây ra các cái triệu chứng như là nôn rất là nhiều, đau bụng dữ dội và tiêu chảy.
Tiếp theo là cái tình trạng nhiễm độc toàn thân bởi các cái độc tố do vi khuẩn tạo ra.
Các chuyên gia về dinh dưỡng cho rằng để tránh ngộ độc thực phẩm do thói quen sinh hoạt hàng ngày.
Người dân nên tuân thủ một số quy tắc khi bảo quản thức ăn. Đối với thực phẩm thì không.
Để chung thực phẩm sống và thực phẩm chín, bảo quản riêng từng loại.
Nên rửa sạch cũng như là để ráo nước trước khi cho vào bảo quản trong tủ lạnh.
Tất cả những loại thực phẩm được bảo quản trong tủ lạnh thì phải được gói kín hoặc là để riêng trong khay hoặc trong hộp có nắp đậy kín.
Đặc biệt là đối với thực phẩm chín, thức ăn chín khi mà ăn thừa thì chúng ta cũng cần chú ý là nấu sôi và để nguội trước khi cho vào bảo quản trong tủ lạnh.
Và phải đun sôi lại.
Trước khi dùng. Đặc biệt nữa, một chú ý nữa là người chế biến thực phẩm thì nên vệ sinh tay sạch sẽ trước khi chế biến thực phẩm.
Tháng 5 và từ ngày 31 tháng 5 chạy các thứ 4, 5, 6, 7 hàng tuần.
Tàu SE 29 xuất phát từ Quy Nhơn các ngày 20, 21, 27, 28 tháng 5 và từ ngày 1 tháng 6 chạy các thứ 5, 6, 7 Chủ nhật hàng tuần.
Các thứ 4, 5, 6, 7 hàng tuần.
Từ ngày 31 tháng 5. Tàu SNT5 xuất phát Nha Trang các thứ 5, 6, 7 Chủ nhật hàng tuần từ ngày 1 tháng 6.